Đà Nẵng xác định có ít nhất 4 cô gái trẻ đã bị lôi kéo rụ rỗ vào đường dây sản xuất clip sách của các đối tượng nói trên.
Đặc biệt, trong đó có một em mới 15 tuổi 3 tháng.
Trực tiếp đến dự và khen thưởng cho lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã biểu dương tinh thần.
Đánh giá cao những nỗ lực của cán bộ chiến sĩ trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự cho thành phố.
Mặc dù mưa lũ đã đi qua hơn nửa tháng nay.
Tuy nhiên, đường vào vùng đồng bào người Rục ở xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Vẫn bị chia cắt, khiến việc đi lại gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với sự chủ động trong việc cung cấp lương thực, nhu yếu phẩm từ trước của các cấp chính quyền.
Nên đến nay, đời sống của đồng bào Rục sau mưa lũ vẫn được ổn định.
Đồng bào Rục, xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Có 203 hộ với 700 nhân khẩu.
Mặc dù nơi định cư của bà.
Con là vùng đất cao, nhưng tuyến đường độc đạo đến với đồng bào Rục là rất thấp.
Chỉ cần một trận mưa lớn là ngập sâu.
Trận lũ đầu tháng 9 mới đây, tuyến đường đến ba bản Người Rục ngập hơn 5 mét.
Giao thông bị chia cắt.
Đến nay, sau hơn nửa tháng, nhưng tuyến đường vào vùng rục vẫn còn ngập sâu.
Khiến việc đi lại hết sức khó khăn.
Tuy nhiên, với sự chủ động các phương án ứng phó với mưa lũ.
Huyện Minh Hóa phối hợp với xã Thượng Hóa cấp 3,5 tấn gạo để hỗ trợ đồng bào Rục ổn định đời sống và đặc biệt là sự giúp đỡ hết sức nhiệt tình của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Cà Seng, bộ đội biên phòng Quảng Bình, nên đời sống bà con vẫn luôn đảm bảo trước, trong và sau mưa lũ.
tuy nhiên với sự chủ động các phương án ứng phó với mưa lũ
huyện minh hóa phối hợp với xã thượng hóa cấp ba năm tấn gạo để hỗ trợ đồng bào rục ổn định đời sống và đặc biệt là sự giúp đỡ hết sức nhiệt tình của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng ca giang bộ đội biên phòng quảng bình nên đời sống bà con vẫn luôn đảm bảo trước trong và sau mưa lũ

Với sự quan tâm của chính quyền và bộ đội biên phòng cùng các nhà hảo tâm, những tấm chăn ấm, gạo, thuốc men và nhu yếu phẩm đã được trao đến tận tay người dân, đã giúp bà con có thêm niềm vui, động lực để ổn định lại cuộc sống.
Tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm trường quay phía Nam với nhịp sống.

Xin chào trường quay Hà Nội.
Kính thưa quý vị, ngày 23 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án anh em Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty địa ốc Alibaba cùng em trai về hành vi chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến 2.500 tỷ đồng.
Ghi nhận trong sáng nay, hàng trăm người đã đến tố cáo công ty này.
Tại trụ sở Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, tham nhũng và buôn lậu, Công an tp Hcm trên đường 3 tháng.
Hàng trăm nạn nhân là khách hàng của công ty Alibaba đã đến và làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo của công ty này.
Do số lượng người dân đông chưa từng có, lực lượng công an được huy động để hướng dẫn các thủ tục tố cáo và những giấy tờ cần thiết.
Trước những thông tin về vụ bắt giữ các lãnh đạo của công ty Alibaba, nhiều khách hàng lo lắng sẽ mất trắng khoản tiền đã đầu tư cho các công ty này.
Liên quan đến số tiền hơn 2.500 tỷ đồng.
Mà công ty Alibaba đã chiếm đoạt của 6.700 khách hàng. Công an đã phong tỏa một số tài khoản ngân hàng của công ty.
Cũng như của Nguyễn Thái Luyện, Nguyễn Thái Lĩnh để đảm bảo việc khắc phục hậu quả của vụ án.
Trước đó, công an đã thu giữ 376 thùng tài liệu, hơn 9 tỷ đồng tiền mặt, 257 miếng kim loại màu vàng.
Thỏi kim loại màu vàng đang được giám định, 3 xe ô tô các loại, 40 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của các khu đất ở nhiều tỉnh thành.
Theo số liệu của công an.
Thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay dân số thành phố có khoảng 13 triệu người.
Trong đó, người có thu nhập thấp chiếm đến khoảng 50% dân số, bao gồm cán bộ, công chức, công nhân lao động, người nhập cư.
Với tốc độ gia tăng dân số bình quân mỗi năm khoảng 200.000 người.
Trung bình 5 năm tăng 1 triệu người đã gây ra những áp lực rất lớn cho bài toán nhà ở, mà nhất là nhà ở xã hội dành cho người có thu nhập thấp.
Là đô thị đặc biệt, là đầu tàu về kinh tế văn hóa.
Thành phố Hồ Chí Minh là điểm đến hàng đầu của đông đảo trí thức, nguồn nhân lực.
Đến làm việc, học tập và đóng góp cho thành phố.
Cũng vì lẽ đó, tốc độ gia tăng dân số mỗi năm của tp hcm là rất lớn.
Trung bình mỗi năm thành phố đón thêm khoảng 200.000 người.
Điều này tạo nên áp lực lớn cho việc quản lý đô thị, đầu tư hạ tầng kỹ thuật, hạ tầng xã hội.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố, diện tích nhà ở bình quân đầu người của thành phố đạt 19,9 m hai.
Tuy nhiên, thực tế dễ nhìn nhận nhu cầu về nhà ở của người dân là rất lớn.
Nhất là đối với người có thu nhập thấp.
Những đối tượng này bao gồm cán bộ, công chức viên chức nhà nước, công nhân lao động.
Học sinh, sinh viên và người nhập cư đang chiếm khoảng hơn 50% dân số thành phố Hồ Chí Minh.
Kết quả khảo sát của Hiệp hội Bất động sản tp hcm cho thấy.
Phần lớn nhóm đối tượng có thu nhập thấp đều có nhu cầu mua nhà ở thương mại vừa túi tiền.
Loại căn hộ 1 đến 2 phòng ngủ giá bán khoảng trên dưới 1 tỷ đồng một căn.
Hoặc mua nhà ở xã hội trả góp 15 năm hoặc thuê nhà giá rẻ.
Sách nhà ở xã hội hiện nay nó đang vướng chủ yếu ở hai vấn đề. Vấn đề thứ nhất đó là quỹ đất để phát triển nhà ở xã hội, nhất là tận dụng cái quỹ đất 20% từ các dự án nhà ở thương mại. Cái thứ
Kể cả cái quỹ đất công của nhà nước.
Vấn đề thứ hai là vấn đề nguồn vốn, tái cấp vốn từ ngân sách cho các ngân hàng thương mại.
Mà được Ngân hàng Nhà nước chỉ định, đó là Vietcombank, Vietinbank, Agribank và BIDV.
Để tham gia hỗ trợ ưu đãi tín dụng cho người mua nhà ở xã hội.
Thì chúng ta phải giải quyết được điều đó.
Hướng phát triển nhà ở trong thời gian sắp tới của chính quyền thành phố.
Sẽ tập trung nhiều hơn đối với nhóm đối tượng người có thu nhập thấp và trung bình.
Bên cạnh đó là tập trung phát triển nhà ở theo chiều cao thay vì theo chiều rộng.
Hướng đến loại hình nhà ở nhiều tiện ích.

Phải có đầy đủ các tiện ích, tức là gì? Phải gắn với phát triển đô thị thông minh, phải gắn với các tiện ích mà hỗ trợ cho họ để họ có thể yên tâm.
Vô thu nhập thấp, tiền thấp nhưng mà chất lượng khá.
Những việc này đó thì là phải lưu ý chứ không phải là vì nhà thu nhập thấp.
Mà mình làm cho cái cuộc sống của người ta nó có.
Nhà nước cũng phải xem xét ở khía cạnh khác, tức là cải tiến thủ tục hành chính.
Thủ tục rất là quan trọng, hiện nay là thủ tục mình quá rườm rà.
Một cái dự án đầu tư mà để mà triển khai thực hiện được với 2-3 năm.
Sau đó nữa thì những cái cơ hội của người dân là những chi phí tài chính rất lớn.
Thì cái này thì thành phố cũng đang ngồi rà soát với các sở ngành.
Để làm sao là chỉ ra được những bất cập và từ đó là nghiên cứu xây dựng.
Cái cơ chế chính sách thuộc thẩm quyền và đồng thời đó là sẽ có cái báo cáo.
Những cái vướng mắc về pháp luật.
Việc tập trung xây dựng cơ chế, giải pháp phát triển nhà ở.
Để đảm bảo an sinh xã hội, đặc biệt là nhà ở.

Rẻ để đáp ứng nhu cầu rất lớn của người có thu nhập thấp.
Dân nhập cư là yêu cầu lớn và cấp bách đặt ra đối với một đô thị đặc biệt.
Với mức độ đô thị hóa cao như thành phố Hồ Chí Minh.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây.
Và bây giờ Thanh Trúc xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay.
Của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Hôm nay, Công an tỉnh Quảng Bình tổ chức hội nghị.
Tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ Công an.
Về xây dựng toàn diện công an cấp huyện đáp ứng nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Và công bố quyết định điều động công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh.
Sự và chỉ đạo hội nghị có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Qua 10 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ Công an.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo, triển khai thực hiện đồng bộ các nội dung của chỉ thị.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức và hành động.
Trên các mặt công tác, góp phần xây dựng lực lượng công an cấp huyện.
Chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Tại hội nghị, Công an tỉnh Quảng Bình đã công bố quyết định.
Bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, trong giai đoạn 1, toàn tỉnh Quảng Bình có 69 cán bộ.
Chiến sĩ công an chính quy được bố trí về 18 xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương và đánh giá cao.
Những kết quả đạt được của Công an tỉnh Quảng Bình.
Đồng thời chỉ rõ một số tồn tại, hạn chế cần được khắc phục trong thời gian tới.

những kết quả đạt được của công an chính quy được bố trí công an chính quy được bố trí
Với đặc trưng công việc, ông Ba thường xuyên sát cánh cùng lực lượng công an tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của tội phạm, nâng cao ý thức cảnh giác, kêu gọi người dân tham gia các mô hình dân vận khéo, đoàn kết cùng nhau xây dựng nếp sống văn hóa ở khu dân cư.
Những thông tin giá trị do ông cung cấp góp phần giúp cơ quan chức năng quản lý địa bàn tốt hơn.
Chú Đoàn Hữu Ba thì về cái trách nhiệm nhiệm vụ được phân công thì luôn luôn hoàn thành nhiệm vụ, thì cũng như là.
Đôn đốc các lực lượng thành viên thì tham gia tích cực với công an phường.
Chú là một cái gương điển hình để cho các thành viên noi theo về cái tinh thần trách nhiệm, về cái thái độ phục vụ nhân dân.
Kể cả trong công việc cũng như ngoài đời sống xã hội, chúng là một cái gương tốt đối với địa phương về quản lý, giáo dục gia đình, con em là hàng xóm là chấp hành pháp luật.
An Nghiệp là một trong những phường trung tâm của quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ. Bộ.
Đô thị ngày càng khang trang, nhiều mô hình dân vận khéo trên địa bàn phường được người dân tích cực tham gia, mang lại hiệu quả thiết thực.
Nhờ vậy mà nhiều năm liền, An Nghiệp luôn giữ vững danh hiệu phường 30, không tội phạm, không ma túy, không mại dâm.